Theo thông tin từ Bộ Xây dựng, thực hiện thông báo của Văn phòng Chính phủ, trước ngày 9 tháng 3 sẽ tổ chức hội nghị tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản và trọng tâm là nhà ở xã hội. Thủ tướng Chính phủ sẽ chủ trì hội nghị này.
Bộ Xây dựng đã đề nghị các địa phương, bộ ngành, hiệp hội doanh nghiệp báo cáo cụ thể về các vướng mắc khó khăn.
Liên quan đến bất động sản có rất nhiều luật, nhiều trình tự, từ đất đai, đầu tư, xây dựng cho đến nhà ở, kinh doanh, quản lý vận hành. Chỉ một khâu có vướng mắc là dự án ách tắc.
Về nhà ở xã hội, Bộ Xây dựng đánh giá luật không vướng nhiều mà vướng ở nghị định.
Trong năm nay, Bộ sẽ triển khai việc sửa đổi Nghị định số 100 về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Về vốn, Bộ Xây dựng đã có nhiều văn bản kiến nghị, dự kiến cần có 9.000 tỷ trong 5 năm để triển khai chương trình nhà ở xã hội, nhưng đến nay mới có 1.200 tỷ.
Hiện ngân sách mới chỉ cấp vốn cho ngân hàng chính sách xã hội, còn việc cấp bù lãi suất cho các tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại thì chưa có vốn.